Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã tuyên 11 án tử hình, 2 án chung thân trong vụ tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép gần 800 bánh heroin.

điều tai nạn giao thông đường sắt tiếp tục giảm mạnh trong tháng bảy

Tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông, phản ánh tại thành phố Bắc Ninh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, trưởng ban chỉ đạo phòng chống tội phạm 138 của Chính phủ.
Đã chủ trì hội nghị triển khai kết luận của Ban Bí thư về việc tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chỉ thị 48 của Bộ Chính trị.
Chiến lược quốc gia phòng chống tội phạm giai đoạn 2016-2025, định hướng đến năm 2030.

Cả nước xảy ra trên 26.000 vụ phạm pháp hình sự, giảm 4,6% so với cùng kỳ năm trước.
Nổi lên một số vấn đề đáng quan tâm là tội phạm có tổ chức hoạt động phức tạp trở lại, gây bức xúc trong nhân dân.

Thay mặt chính phủ.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình ghi nhận đánh giá cao những thành tích mà Ban chỉ đạo 138 đạt được trong thời gian qua.
Các lực lượng chức năng đã phối hợp mở nhiều đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, triệt phá hàng ngàn băng ổ nhóm nguy hiểm, đặc biệt nguy hiểm, tập trung đấu tranh khám phá và đưa ra truy tố nhiều vụ án về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu lớn được dư luận đồng tình, ủng hộ.
Các lực lượng công an, quân đội, hải quan đã phối hợp hiệp đồng chặt chẽ, phát hiện, bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ hàng trăm bánh heroin, hàng ngàn viên ma túy tổng hợp, phát hiện triệt phá nhiều đường dây mua bán người quy mô lớn.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh tình hình an ninh trật tự còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.

Phó Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo 138 các cấp cần tập trung tham mưu cho cấp ủy chính quyền, tổ chức quán triệt sâu rộng các kết luận của Ban Bí thư và chiến lược quốc gia về phòng chống tội phạm và chương trình phòng chống mua bán người.
Đặc biệt, không để tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen lộng hành.

Tăng cường hiệu quả công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố chống tội phạm.
Cùng với đó, Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các cơ quan chức năng đẩy mạnh phòng ngừa tội phạm, đẩy lùi và giảm tội phạm một cách căn cơ.

Đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi làm việc, Đại tá Nguyễn Viết Lợi, Giám đốc Công an tỉnh đã báo cáo tình hình an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác.
Theo đó, trong 8 tháng đầu năm, lực lượng công an toàn tỉnh đã tập trung đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Trong thời gian diễn ra Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, bầu cử Quốc hội khóa 14 và Hội đồng nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2016-2021, đấu tranh ngăn chặn vô hiệu hóa các tổ chức, đối tượng xâm hại an ninh quốc gia, tội phạm và hành vi xâm phạm trật tự xã hội.
Hiện công an tỉnh đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ phá rừng pơ mu xảy ra tại khu vực biên giới huyện Nam Giang.

Thời gian qua đã có nhiều nỗ lực, cố gắng trong nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Góp phần xây dựng quê hương Quảng Nam ngày càng phát triển bền vững.

Đặc biệt là vấn đề học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Các công tác đào tạo trong lĩnh vực xây dựng lực lượng công an nhân dân.

Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.

Đây là vụ án mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn, có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Có nhiều bị cáo ở nhiều tỉnh, thành phố tham gia.

Sau đó vận chuyển sang biên giới tiêu thụ.
Do tính chất nghiêm trọng của vụ án và hành vi phạm tội của từng bị cáo.

Hoàng Văn Sự, Chu Văn Tuyên, Chu Văn Trung, Chu Văn Viện, Lý Văn Lâm, Nguyễn Thanh Thăng, Hoàng Văn Hóa, Ngô Đại An, Nguyễn Văn Hiển, Nguyễn Văn Tám, Lê Xuân Việt.

Liên quan đến vụ.
Ba cán bộ Ban quản lý rừng phòng hộ Nam Bang, huyện Lâm Hà bị tấn công khi làm nhiệm vụ.

Nên điều động thêm 6 công an viên xã Phi Tô, 3 dân quân cùng gần 10 nhân viên quản lý bảo vệ rừng phối hợp tới kiểm tra hiện trường và lập biên bản xử lý.

Thì bị khoảng 100 người cầm theo rất nhiều hung khí chặn đường.
Hàng chục đối tượng quá khích có hung khí đã lao vào tấn công, hành hung lực lượng bảo vệ rừng.
Ông Nguyễn Ái Tỉnh, nhân viên bảo vệ rừng bị chém trúng cổ và chết tại chỗ.
Hai người khác là anh Tân Khoa và Triệu Vũ Hiệp bị thương phải cấp cứu tại viện.
Sáng nay, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng Phạm S đã đến kiểm tra hiện trường, thăm và động viên gia đình ông Nguyễn Ái Tỉnh.
Hiện anh Tân Khoa, cán bộ ban quản lý rừng Nam Ban đã qua cơn nguy kịch.

Chiều nay, Thượng tá Phạm Thanh Bình, trưởng phòng tham mưu tổng hợp Công an tỉnh Đắk Nông cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông vừa thực hiện lệnh bắt khẩn.
Cấp đối với Nguyễn Đình Tám, sinh năm 1980, trú xã Thuận Hà, huyện Đắk Song.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người cướp tài sản.

Tại thôn 7 xã Đắc Quơ, huyện Đắk Rấp xảy ra một vụ giết chết người chưa rõ nguyên nhân.

Thông tin điều tra ban đầu, vào tối ngày 4 tháng 8.

Sau khi gây án, Tám lấy hai điện thoại di động và một chiếc ví bên trong có tiền.
Cùng một số giấy tờ của người phụ nữ này.

Cùng một số đồ dùng có liên quan đi đốt.
Được biết, người phụ nữ này đang mang thai tháng thứ tư.
Về chiến công xuất sắc của các lực lượng công an trong.

Gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Sử dụng súng quân dụng giết người gây xôn xao dư luận tỉnh Hà Nam.
Xảy ra vào ngày 4 tháng 7 vừa qua.
Chuyên án thành công là do sự chỉ đạo sâu sát của lãnh đạo Bộ Công an.

Thuộc Tổng cục Cảnh sát, Tổng cục An ninh và Công an tỉnh Hà Nam.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nam.

Tại tổ dân phố Bảo Lộc 1, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý.
Một đối tượng đã dùng súng bắn nhiều phát.
Làm anh Lê Hữu Trí, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hữu Trí tử vong.

Đã có mặt tại hiện trường.
Đồng thời chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an thành phố Phủ Lý.
Khám nghiệm hiện trường, khẩn trương điều tra, truy xét đối tượng theo dấu vết nóng.

Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo thành lập ban chuyên án.
Đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Trung là trưởng ban chuyên án.
Đã chỉ đạo các lực lượng công an trong tỉnh tiến hành tập trung điều tra làm rõ vụ án.
Sau một thời gian nắm tình hình địa bàn.
Và rà soát tất cả các loại đối tượng hình sự ma túy trên địa bàn.

Có những cái biểu hiện và mâu thuẫn với nạn nhân Lê Hữu Trí.
Trước tính chất phức tạp của vụ án.
Đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát đã trực tiếp về Hà Nam.

Khẩn trương điều tra, phá án.

Và sự giúp đỡ của công an các đơn vị địa phương.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát, Cục Cảnh sát Hình sự.

Đã chỉ đạo toàn thể cán bộ, chiến sĩ được huy động tham gia điều tra vụ án.

Cán bộ chiến sĩ đã phải tập trung nhiều thời gian, công sức, trí tuệ.
Thu thập, phân tích, sàng lọc hàng nghìn thông tin.
Mối quan hệ phức tạp của nạn nhân.

Sau đúng 1 tháng 3 ngày, ban chuyên án đã bắt 3 đối tượng.

Cùng trú tại thành phố Phủ Lý, Hà Nam.
Đồng thời thu giữ các bộ phận của khẩu súng K54.

Cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát hình sự.

Cùng lãnh đạo phòng.
Tất cả các đồng chí đều rất là tận tụy.
Làm việc ngày đêm không quản khó khăn.

Có rất nhiều đồng chí là nhà gần.
Tuy nhiên không về nhà một buổi nào. Đấy.
Ngày đêm, bất kể ngày đêm.

Đi rất là nhiều tỉnh.

Trên địa bàn phía Bắc.

Từ vụ án này.
Một lần nữa khẳng định.
Lực lượng công an tham gia ban chuyên án.

Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.

Đến các biện pháp trinh sát.
Và vận động nhân dân tố giác tội phạm.
Sau khi bắt được đối tượng gây án.

Mục đích phạm tội của đối tượng gây án.
Chuyên án thành công.
Niềm vui không chỉ đến với các cán bộ chiến sĩ.
Tham gia ban chuyên án.
Mà nó còn là niềm vui chung.

Từ Trung tâm phối hợp tìm kiếm.
Cứu nạn hàng hải Việt Nam cho biết.

Tàu cá của tỉnh Ninh Thuận.

Đã vớt được một thi thể phỏng đoán.

Bị đâm chìm đêm qua ngày 8 tháng 8.

Cách nơi va chạm khoảng 12 hải lý.
Về phía đông đông nam.
Qua nhận dạng sơ bộ, có khả năng đây là ông Đặng Văn Khuôn.
tuổi quê Hải Phòng.
Thuyền trưởng tàu Thành Đạt 01.

Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Nhận được thông tin tàu Thành Đạt 01.

Sau khi va chạm với một tàu vận tải nước ngoài.

Trọng tải 6.000 tấn mang cờ liên bang Micronesia.
Trên tàu Thành Đạt có 11 người.
Đều rơi xuống biển.
Khi phát hiện tàu Gosun 21 đã vớt được 9 người.
Hai thuyền viên mất tích.

Tuổi, quê Nam Định.

Tình trạng lấn chiếm hành lang giao thông đường sắt.
Đoạn qua thành phố Bắc Ninh diễn ra phức tạp.
Gây nguy hiểm cho người và phương tiện khi tham gia giao thông.
Trước thực trạng trên.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã tăng cường lực lượng.

Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân khi tham gia giao thông.
Phản ánh sau của nhóm phóng viên.
Đường ngang dân sinh thuộc xóm Tân Ấp.

Tại khu vực này.

Một bà cụ hơn 80 tuổi.

Nên họ chỉ có thể nghe tiếng tàu chạy.

Để tránh xảy ra tai nạn.
Và đây chỉ là một.
Trong rất nhiều đường ngang dân sinh.

Tôi cũng ở đây cũng.

Nhưng mà tất cả cái khu dãy này.

Mình ở đây thì mình biết giờ tàu đến ấy.

Hoặc là người dân ở đâu đến đây.
Chẳng hạn thì người ta sẽ không biết.

Có khi nghe tiếng tàu đến đây.
Tổng đã đến nơi rồi.

Thì ở đây nó có rất nhiều đường dân sinh tự phát.
nó không phải là riêng một cái trục đường này

Là có 4 5 cái trục đường dân sinh thôi.

Để tập trung đi vào một con đường thôi.

Mỗi một chỗ đường dân sinh lại một cái gabion.

Về các đường ngang dân sinh.
Không khó để bắt gặp những vi phạm.

Tại ga Thị Cầu.
Hay những điểm tập kết gỗ trên hành lang đường sắt.
Đoạn chạy qua cụm công nghiệp làng nghề Phong Khê 1.
Mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh.
Thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở.
Nhưng các vi phạm vẫn diễn ra. Để đây là ảnh hưởng đến tầm nhìn của các anh lái tàu, vi phạm đến hành lang đường sắt thì tôi cũng chỉ là để tạm trong một thời gian ngắn, tôi sẽ tiến hành xử lý luôn, là không để đây.

Chưa đảm bảo an toàn giao thông.
Và 98 trường hợp.
Vi phạm hành lang bảo vệ đường sắt.

Trong đó chỉ có 3 đường ngang có rào chắn.

Đường ngang có các loại báo hiệu khác.
Còn lại 24 đường ngang.
Không hề có một báo hiệu nào.

Tàu sắp chạy qua khi qua các điểm giao cắt.
Thông qua công tác khảo sát nắm tình hình.
Tuyến đường sắt chạy qua địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Chúng tôi có tham mưu cho lãnh đạo phòng.

Kịp thời khắc phục những cái điểm đường ngang.
Do người dân tự phát.
Tức là đường ngang dân sinh ấy.

Giải quyết triệt để những tình trạng vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt.

Hoặc là những công trình xây dựng sát với đường sắt.

Mỗi ngày vẫn có hàng nghìn lượt người và phương tiện lưu thông qua các đường ngang dân sinh.

Để hạn chế thấp nhất những vụ tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Các ngành chức năng cùng chính quyền địa phương.
Cần nhanh chóng giả soát các đường ngang dân sinh.
Có phương án cụ thể như thiết lập các biển cảnh báo, làm rào chắn.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần nâng cao ý thức trong việc tham gia giao thông.

Và báo cáo với chính quyền địa phương cũng như lực lượng công an để xử lý.

Sau khi có thông tin phản ánh về việc các cây xanh bị gãy đổ sau cơn bão số 1.

Toàn bộ số cây mới trồng bị đổ đã và đang được các đơn vị quản lý cây xanh dựng lại và chăm sóc.

Với những cây bị đổ còn nguyên vỏ bọc bầu bằng lưới nhựa như theo phản ánh.
Sở Xây dựng đã kiểm tra và xác minh một số đơn vị có trách nhiệm.
Cụ thể như sau.

Đơn vị thi công là công ty trách nhiệm hữu hạn công viên cây xanh Hà Đông.
Tại đường Dương Đình Nghệ, quận Cầu Giấy, chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án quận Cầu Giấy.
Đơn vị thi công là liên danh UDIC và Lideco 2.
Dự án được hoàn thành năm 2010, dịp 1.000 năm Thăng Long Hà Nội.

Kiểm điểm trách nhiệm của các ban quản lý dự án quận.

Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trong tháng 8 năm 2016.
Một trong những nội dung được các cơ quan báo chí đặc biệt quan tâm.
Là việc triển khai dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 tới 144 phường thuộc 10 quận của Hà Nội.

Sau thời gian thí điểm, các đơn vị đã bảo đảm chất lượng, tiến độ.
Và đủ điều kiện công bố để người dân khai thác sử dụng trên toàn địa bàn.
Với hệ thống dịch vụ công trực tuyến cấp phường xã.
Công dân doanh nghiệp sẽ thuận lợi hơn trong thực hiện thủ tục hành chính.

Thì thực sự là sẽ thay đổi cái phương thức làm việc của người làm việc.

Các đồng chí lưu ý rằng chúng ta đang dùng máy tính cấu hình thấp.

Thì cái việc này yêu cầu sự quyết tâm rất cao của cán bộ cấp cơ sở.

Thời gian giải quyết hồ sơ được rút ngắn đáng kể từ 20 ngày xuống còn 5 ngày làm việc.

Sẽ là một trong những khó khăn đối với cán bộ cấp cơ sở.
Chưa nói là đối tượng thụ hưởng là người dân.

Mức độ đánh giá hài lòng của người dân.

Bởi bắt đầu từ ngày mai, mùng 10 tháng 8.
Dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 cho người dân sẽ được triển khai đồng bộ.
Tại 144 phường thuộc 10 quận còn lại của Hà Nội.
Và đến hết năm 2016 sẽ triển khai tại 584 xã phường thuộc thành phố.